Tối ngày 27 tháng 11 tại Hà Nội, Đại sứ quán Thụy Điển tại Việt Nam đã tổ chức ngày lễ Thánh Lucia để đón chào một mùa Giáng sinh và năm mới thật ấm áp.
Ngày lễ Lucia là một trong những lễ hội quan trọng nhất của đất nước Thụy Điển, với sự liên hệ đến cuộc sống của những người nông dân cũ trước đây.
Phải đối lập giữa ánh sáng và bóng tối, giữa cái lạnh thấu xương và ánh nắng ấm áp.
Lucia là một nhân vật huyền thoại cổ đại với vai trò là người mang ánh sáng vào mùa đông giá lạnh ở Thụy Điển.
Đến với lễ Lucia, người tham dự không chỉ được biết đến ngày lễ đặc biệt này với ý nghĩa xua tan bóng tối và chào đón một mùa Giáng sinh và năm mới thật ấm áp sắp tới.